Thalassemia hay còn gọi là bệnh tan máu bẩm sinh, từ lâu đã là nỗi buồn, nỗi ám ảnh của những gia đình không may có con mắc phải căn bệnh này.
Thế nhưng có một nữ bác sĩ suốt nhiều năm qua vẫn luôn đồng hành cùng những bệnh nhân tan máu bẩm sinh.
Mỗi ngày chị đều truyền thêm cho bệnh nhân niềm tin, niềm hy vọng vào cuộc sống.
Còn đối với những bệnh nhân ở trung tâm Thalassemia, bóng dáng bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hà đã quá quen thuộc, gần gũi như chính người nhà của họ.
Có thể nói, cuộc đời làm bác sĩ của chị Thu Hà, thời gian dành cho người bệnh thalassemia chiếm nhiều nhất, gọi là cái duyên cũng không sai.
Ban đầu khi trung tâm Thalassemia mới thành lập, chị được phân công phụ trách đơn vị.
Thế nhưng khi tiếp xúc với bệnh nhân ở đây, chị nhìn thấy sự bi quan trên mỗi gương mặt.
Mỗi ngày, chị đều động viên và khích lệ họ từng chút, dần dần có những bệnh nhân đã có thể hòa nhập tốt với cộng đồng.
Làm việc và nuôi sống được bản thân, vượt lên bệnh tật.
thậm chí chị đều đồng ý với bệnh nhân
Chứng kiến sự lớn lên của nhiều bệnh nhi khiến chị ngày càng gắn bó với công việc này.
Thời điểm đấy rất hiếm người đến tư vấn, đến dẫn người đến để làm xét nghiệm.
Họ rất sợ khi họ biết họ mang gen.
Thế sau mình cũng vẫn phải nói, chúng tôi phải giải thích rất rõ.
Trước hết là chúng tôi không được giấu.
Mình phải hiểu về bệnh, gia đình phải hiểu về bệnh.
Mặc dù bệnh để chữa khỏi là điều rất là khó.
Nhưng mà để sống tốt chung với căn bệnh này thì lại không hề khó.
Trải qua khó khăn.
Từ lúc chỉ có hai bác sĩ.
7 điều dưỡng và tiếp nhận vỏn vẹn 50 bệnh nhân.
Đến nay, mỗi ngày trung tâm Thalassemia điều trị nội trú cho hơn 300 bệnh nhân.
Điều đó đồng nghĩa với những nỗ lực của bác sĩ Thu Hà và các đồng nghiệp.
Trong tuyên truyền tới người dân nhận thức về căn bệnh này.
Cũng như vận động họ đến viện điều trị.
Áp lực công việc.
Thế nhưng khi đến thăm mỗi buồng bệnh, chị luôn cố gắng bỏ qua mệt mỏi.
Mỉm cười hỏi thăm bệnh nhân, hy vọng tiếp thêm cho họ sự lạc quan.
Và đáng kể hơn, đó là mang lại được niềm hy vọng mới.
Giúp nhiều gia đình không sinh ra con thứ hai bị bệnh tan máu bẩm sinh.
Giảm được số lượng trẻ mắc bệnh ra đời. Khi mà làm với bệnh này thì chúng tôi cũng có một cái niềm vui rất là lớn, đó là mình làm sao mình động viên cho người bệnh để cho họ sống vẫn là người, mặc dù là người bệnh nhưng mà nó chấp nhận đây là một bệnh mãn tính, họ chung sống với bệnh và chung sống một cách hạnh phúc chứ không phải là chung sống một cách bi quan. Suốt từ 2011 đến nay thì chúng tôi nhận thấy được nhiều cái thấy cái tích cực của bệnh nhân cũng như gia đình bệnh nhân. Từ đó đến nay thì tất cả những gia đình mà đã điều trị tại viện chúng tôi thì không
Và đối với những bệnh nhân ở đây, chị còn hơn cả một bác sĩ điều trị. Lúc đầu thì chị nghĩ bảo thôi cái này chỉ có một đứa này, không nghĩ là.
Đứa thứ hai được bác sĩ tư vấn cho, nhất là bác sĩ Bắc Hà.
Đến lúc chọc ối đi lấy kết quả.
Nhà này không mang gen nào âm tính hết.
Ồ, lúc đấy mừng lắm.
Bác thường xuyên thăm hỏi giống như người nhà ấy, giống như kiểu giống như là con của bác, các con của bác.
Sau nhiều năm cống hiến hết mình vì người bệnh thalassemia.
Bác sĩ Thu Hà luôn đau đáu và hy vọng bệnh thalassemia sẽ được toàn dân biết đến.
Và để phòng được bệnh, phải có sự chung tay của toàn xã hội.
Cộng đồng và sự vào cuộc mạnh mẽ hơn của ngành y tế.